Tại chỗ, không có sự di chuyển nhiều, cho nên là cái thương tích này nó lại không phù hợp với cái của một cái vụ tai nạn.
Nghĩ nhiều đến là có một cái vụ án mạng.
Ngoài cái xe mô tô đổ thì phía trước xe mô tô còn có một đôi dép và một chiếc mũ bảo hiểm.
Cái đôi dép và cái mũ bảo hiểm nằm ở phía trước của cái xe mô tô.
Chúng tôi đánh giá nhận định là cái đôi dép này nếu như trong một vụ tai nạn giao thông.
Thì không thể để ngay ngắn như thế được.
Và cái việc mà đôi dép để ngay ngắn như thế là phải có sự sắp đặt.
Từ mép số 3 vào bên mép đường.
Và không có cái dấu vết của các phương tiện đi ngược chiều.
Trên phương tiện này thì không có dấu vết va chạm.
Giữa hai phương tiện đi ngược chiều hoặc cùng chiều.
Cái cây cỏ này là mới bị dập nát.
Vết gãy và dập nát cỏ cây là chưa có bụi đất do xe cộ phương tiện đi lại nó bám lên.
Nên là qua đó chúng tôi đánh giá là cái nơi này là nơi mà có.
Có người ẩn nấp ở đây.
Và căn cứ vào cái địa hình ở hiện trường ấy thì chúng tôi đánh giá là.
Nhiều khả năng là đối tượng ẩn nấp vào đây và cái nơi này là có nhiều muỗi.
Nên đã dùng cái hương muỗi đốt để trong thời gian là mai phục chờ nạn nhân đến.
Để gây án thì là để tránh muỗi nó đốt.
Việc mà xác định được cái hung khí thì quả là một cái việc khó khăn.

Do đó chúng tôi đánh giá là cái địa bàn nó heo hút như này thì không thể có phương tiện đi ngược chiều từ bên trong rừng ra được.
Và phải có chỉ có người đi vào làm nương rẫy và làm đồng ruộng thì đi theo hướng này vào.
Ngoài việc nhận định đúng tính chất của vụ án, hóa giải một số luồng dư luận, đây là một vụ tai nạn giao thông.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh còn đưa ra một số nhận định về đặc điểm của hung thủ.

Với lại nạn nhân.
Người ta hoàn toàn có chứng cứ ngoại phạm.
Chúng tôi bắt đầu đi vào.
Mâu thuẫn về tình cảm.
Mâu thuẫn thì tình cảm thì anh em thì nạn nhân thì chỉ có hai anh em trai.
Và nhà cũng gần nhau thôi.
Cũng không xa.
Mà cũng không xảy ra cái mâu thuẫn gì với nhau.
Để lớn cả, gần như không có mâu thuẫn với nhau.
Thì chúng tôi đã xét tiếp.
Mâu thuẫn về quan hệ vợ chồng.
Thì lúc đấy chúng tôi.
Mới có một cái manh mối.
Rất là nhỏ. Khi chúng tôi vào tìm hiểu.
Trong gia đình, con của nạn nhân.
Cái bột lượng.
Cách đây khoảng độ gần một tháng.
Bố cháu là bị hại của mẹ cháu rồi.
Chính cái câu nói.
Của con của nạn nhân để dẫn.
Để chúng tôi đặt ra cái vấn đề là.
Mâu thuẫn giữa nạn nhân và vợ.
từ đấy chúng tôi đi sâu vào cái mâu thuẫn này
Lúc mà anh Trung đang hấp hối.
Thì người vợ thì cái thái độ.
Rất là bình tĩnh, bình thường.
Không tỏ ra thái độ đau buồn gì.
Chúng tôi đã cử người.
Để giám sát.
Về tất cả cái di biến động của chị này.
Hai vợ chồng không có con chung.
Mà cái nạn nhân, bản thân nạn nhân là vô sinh.
Không có Quang Trung nên phải nhận.
Con nuôi trong quá trình.
Chúng tôi dựng lên cái quan hệ của vợ.
Thì phát hiện ra rất có nhiều.
Nhiều cái mối quan hệ của vợ.
Ở ngoài luồng.
Tô Thị Xin, vợ nạn nhân, người dân tộc Tày.
Sinh năm 1984.
Nghề nghiệp lao động tự do.
Trú tại thôn Bản Làng, xã Vô Ngại.
Huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Từ lời khai của gia đình nạn nhân.
Về việc thường ngày.
Xin vẫn lên nương rẫy cùng với chồng.
Là anh Trung, nhưng không rõ vì lý do gì.
Mà sáng ngày 10 tháng 7.
Xin lại ở nhà.
Thì cơ quan điều tra càng thêm nghi vấn.
Ra một số cái ý kiến tham gia.
Để không thể nắm bắt được người đấy.
Trong cái mối quan hệ.
Của vợ nạn nhân.
Thì có mối quan hệ.
Rất phức tạp.
Mối quan hệ kể.
Ngoài xã hội.
Rồi trong cộng đồng, trong làm ăn.
Trong sinh hoạt.
Và chúng tôi.
Phải sàng lọc.
Để rồi chúng tôi đưa ra.
Được một cái nhận định.
Là đây là.
Mối quan hệ của vợ nạn nhân.
Với những đối tượng nam giới.
Ở ngoài xã hội.
Về vấn đề tình cảm.
Và chúng ta có thể nói thẳng với nhau.
Đây là quan hệ trai gái.
Trái pháp luật.
Ngọn lửa của tôi vô cùng phức tạp.
Thời điểm chúng tôi tiến hành xác minh, ngoài Thủ còn.
Hai trường hợp nữa. Đấy, cho nên chúng tôi bắt buộc là phải giữ.
Là hành trình.
chứng minh khoảng thời gian
Của tất cả các bệnh nhân.
Trong quá trình chứng minh.
Ba cái người.
Bán ở Hà Nội cho xin.
Việc xung đột lên giảm thủ.
Có cái mối nghi ngờ nhất.
Tại vì sau khi xảy ra vụ án.
Thì gần như đã hoàn thành.

Đặng Văn Thủ.
Người dân tộc Sán Chỉ.
Sinh năm 1991.
Nghề nghiệp lao động tự do.
Cư trú tại thôn Nậm Tút.
Xã Lục Hồn.
Huyện Bình Liêu.
Tỉnh Quảng Ninh.
Một nhân chứng trong rừng.
Gần khu vực khe suối Pát Nát.
Cung cấp cho cơ quan công an thông tin.
Từng nhìn thấy.
Một người đàn ông có hình dáng.
Giống Đặng Văn Thủ.
Xuất hiện quanh khu vực.
Hiện trường vụ án.
Trước khi xảy ra vụ việc.
Của anh Trung.
trước khi xảy ra vụ việc
của anh trung
Đối tượng này.
theo chúng tôi nắm được
Thì cũng là một thanh niên.
Thanh niên thì cũng.
Cũng chưa có tiền án.
Tiền sự gì.
Gọi là ăn chơi lêu lổng thôi.
Sau khi xác định.
Không có thủ ở.
Tại địa phương.
Thì chúng tôi đã phải dùng.
rất nhiều biện pháp
Mà dựng toàn bộ.
cái mối quan hệ
về gia đình
Mối quan hệ về gia đình, anh em, bạn bè của Thủ lên. Sau khi mà xác định dựng lên thì nó nổi lên cái việc là cái khi mà nạn nhân bị đánh gây thương tích có đưa đến trạm y tế Tiên Yên để là cách đấy khoảng độ 50 cây để cấp cứu đầu tiên.
Sơ cứu đầu tiên ở đấy mới chuyển tiếp lên bệnh viện tuyến trên. Thì khi vào đấy thì là Thủ có xuất hiện ở khu vực đấy. Đấy, có xuất hiện ở khu bệnh viện. Mà giữa Thủ, chúng tôi xác định là giữa Thủ và nạn nhân là không có quan hệ, không quen biết nhau.
Hệ thống phân tích các tài liệu đã thu thập được về Đặng Văn Thủ, cơ quan điều tra nhận định nhiều khả năng anh ta chính là hung thủ gây ra vụ án.
Nguyên nhân xuất phát từ ghen tuông tình ái.
Tô Thị Xin rất có thể đã tiếp tay cho Thủ trong quá trình gây án.

Tại địa bàn Đông Triều ấy, việc vây bắt của tôi gặp khó khăn là đây cũng là vụ địa bàn đồi núi.
Và chúng tôi đã phát hiện ra được Thủ trốn ở đây khi mà Thủ nhìn thấy chúng tôi đã chạy lên rừng.
Cái rừng này chúng tôi đã phải huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động để vây nhưng không bắt được.
Tại cái địa bàn Sủ là một người rất thạo đi rừng.
Sinh ra và lớn lên ở đồi núi là chất thạo đi rừng, mình thì quân đến sau.
Chúng tôi đã tổ chức vây bắt, nhưng mà do cái địa hình đó phức tạp.
Nên đối tượng là nó bỏ trốn, về lại quay lại.
Chúng tôi xác định là đối tượng sẽ quay lại về Bình Liêu và nhận định là đối tượng có nhiều khả năng sẽ trốn sang nước ngoài, Trung Quốc.
Cho nên chúng tôi đã phải áp dụng tất cả các, triển khai tất cả các lực lượng.
Vừa là phối hợp với lực lượng biên phòng để ngăn chặn tuyến biên giới.
Và vừa đồng thời là cử cán bộ chiến sĩ là chặn tất cả các mọi nẻo đường.
Có một số nhân chứng phát hiện được Tủ là xuống nhà dân xin cơm và đi ra phía đường.
Chúng tôi lại lần theo con đường của trụ đi thôi.
Sau đó thì chúng tôi đã phát hiện là đối tượng ẩn nấp ở một cái cánh rừng gần nhà Tô Thị Diện.
Cách đó khoảng độ 150 mét.
Và dưới cái khu vực ở cánh rừng đó thì có một ngôi nhà bỏ hoang của những người dân đi làm rừng.
Thì đối tượng ẩn nấp ở khu vực đó.
Và sau khi mà xác định đối tượng, chính xác đối tượng đã ẩn nấp ở trong khu vực đó.
Thì chúng tôi tổ chức vây bắt.

tuy nhiên điều mà hắn không ngờ là có ngày những đoạn ghi âm đó lại là bằng chứng thép tố cáo tội ác tay trời của hắn và người tình
Quá trình làm việc với hai đối tượng thì bị can Thủ là thành khẩn khai báo.
Tuy nhiên thì bị can xin thì rất là quanh co.
Khai báo gian dối và đổ tội cho người chủ mưu là đối tượng Thủ.
Quá trình điều tra đã xác định được vai trò về chủ mưu là đối tượng Xin, là vợ của nạn nhân.
Đã chủ mưu và bày cách cho.
Thủ để thực hiện hành vi phạm tội.
Vào cái buổi cuối cùng khi gây án thì chính bị can Xin đã thông báo về cái lịch trình di chuyển của anh Trung cho bị can Thủ rình phục và để sát hại anh Trung.
Quá trình điều tra vụ án thì.
Chúng tôi đã làm rõ được cái nguyên nhân mà hai đối tượng ra tay sát hại nạn nhân là xuất phát từ việc là hai.
Từ quan hệ ngoại tình của hai đối tượng.
Trước ngày là thực hiện cái việc sát hại anh Trung ấy, là đối tượng đã có một thời gian dài bàn bạc và nghĩ ra nhiều những cái cách để giết anh Trung mà không bị cơ quan công an phát hiện.
Như là tìm cách là gây tai nạn cho anh Trung trên đường anh Trung điều khiển phương tiện đi làm.
Rồi là thuê thầy cúng để thả ma.
Sau đó là rồi là mua và làm thuốc độc để cho Xin là trộn vào nước uống và thức ăn của anh Trung.
Và bị can, các đối tượng đã thực hiện nhiều lần nhưng mà không đạt được mục đích.
Và cuối cùng là đối tượng là rình phục anh Trung trong lúc đi làm vào buổi sáng sớm mà ra tay để.
Để sát hại anh Trung và ngụy tạo là vụ tai nạn.
Với cái hành vi đặc biệt nguy hiểm của các đối tượng thì cơ quan điều tra đã kết luận điều tra và chuyển hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát nhân dân tỉnh Quảng Ninh để đề nghị truy tố hai đối tượng với cái hành vi và mức hình phạt cao nhất là chung thân và tử hình.
vụ án thì
Án thì sau đó thì được Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh xét xử và tuyên bản án chung thân đối với cả hai đối tượng.
Tôi thấy bản án này thì cũng là xứng đáng cho hai đối tượng, vì thứ nhất là đối tượng cũng là người dân tộc thiểu số có hạn chế về hiểu biết về pháp luật.
Thứ hai là trong quá trình điều tra thì đối tượng Thủ cũng đã khắc phục hậu quả và bồi thường tiền cho gia đình.
Của bị hại.
Tình yêu mù quáng cộng với lòng tham, sự ích kỷ của Thủ và Xin đã khiến một người vô tội mất mạng.
Hai người chôn vùi cuộc đời giữa bốn bức tường giam và kéo theo nhiều cuộc đời dang dở khác.
Đó gần như là mẫu số chung của hầu hết các mối quan hệ vụng trộm ngoài vợ ngoài chồng.
Người trong cuộc chỉ nhận ra.
Khi đã quá muộn màng. Hy vọng kết cục bi đát của hai đối tượng trong vụ án này sẽ là hồi chuông cảnh tỉnh cho những kẻ còn đang quay cuồng trong vũng lầy tình ái.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh đã lập tức tiến về nơi xảy ra vụ việc.